Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng về hợp tác an ninh giữa hai nước thời gian tới.
Góp phần tiếp tục làm sâu sắc mối quan hệ tốt đẹp Việt Nam Philippines.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng, ưu tiên tăng cường quan hệ với Philippines.
Đánh giá cao những kết quả mà Philippines đạt được trong phục hồi kinh tế sau dịch bệnh COVID-19.
Vui mừng nhận thấy thời gian qua, quan hệ hai nước ngày càng phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Những vấn đề cùng quan tâm nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước tiếp tục phát triển.
Thống nhất phối hợp thúc đẩy một số nội dung, trong đó tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao trên các kênh.
Tăng cường phối hợp giữa các lực lượng chức năng trên biển và quản lý tốt các sự cố trên biển.
Mở rộng hợp tác về kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế biển, tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực còn nhiều tiềm năng.
Như tư pháp, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, thích ứng với biến đổi khí hậu, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn đa phương, nhất là ASEAN, Liên Hợp Quốc và một số vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Thúc đẩy các cơ chế hợp tác biển, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực phòng chống khủng bố.
Tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm kinh tế, thúc đẩy việc tổ chức thường xuyên.
Và luân phiên cơ chế nhóm công tác Việt Nam Philippines về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Hợp tác và phối hợp đảm bảo không để các đối tượng lợi dụng lãnh thổ nước này chống lại nước kia.
Bày tỏ vui mừng trước sự phát triển quan hệ hai nước cũng như quan hệ giữa lực lượng chức năng hai nước thời gian qua.
Đặc biệt, hai nước đã đẩy mạnh hợp tác các vấn đề chung trong ASEAN, nhất là trong an ninh hàng hải.
Mong muốn tiếp tục hợp tác với các lực lượng chức năng Việt Nam trong các vấn đề an ninh biển.
Khẳng định trên cương vị của mình sẽ tiếp tục góp phần làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược Philippines Việt Nam.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Philippines với Bộ Công an Việt Nam.
Thực hiện chương trình của Bộ Chính trị về hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, sáng nay đoàn công tác.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà nhân dân và cán bộ chiến sĩ tỉnh Sơn La nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Thăm hỏi, động viên và trao quà cho các gia đình chính sách, người nghèo, công nhân, người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Sơn La, Đại tướng Tô Lâm cũng ghi nhận đánh giá cao.
Và biểu dương những thành tựu mà cấp ủy, chính quyền và bà con nhân dân đạt được trong năm 2023.
Trong năm 2023.
Tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Sơn La tiếp tục tăng trưởng tích cực.
Các chỉ tiêu cơ bản đều đạt và vượt kế hoạch đề ra, đồng thời yêu cầu trong thời gian tới.
Tiếp tục phát huy truyền thống đại đoàn kết, tinh thần tương thân tương ái và đạo lý.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc, thực hiện mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững.
Hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau.
Đặc biệt quan tâm phối hợp lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng lực lượng công an tỉnh Sơn La thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Trong đó ưu tiên lãnh đạo chỉ đạo xây dựng lực lượng công an cấp xã, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhân dịp Tết đến xuân về, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, tỉnh ủy Sơn La đã trao hơn 400 phần quà Tết cho người có công.
Gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Cán bộ chiến sĩ công an xã, công an, công an viên, công nhân, lao động hợp đồng thuộc trại giam Yên Hạ Bộ Công an.
Bộ trưởng Bộ Công an đã tặng Trung tâm Y tế huyện Phù Yên một xe cứu thương trị giá trên 1,2 tỷ đồng.
Cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm đã tới thăm, tặng quà cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông Tân Lang.
Thuộc đội cảnh sát giao thông số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đóng quân trên địa bàn huyện Phú Yên.
Tỉnh Sơn La và trồng cây lưu niệm tại trụ sở công an huyện Phù Yên.
Vào chiều ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Và Đoàn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc đến chúc Tết Bộ Công an nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
2024. Đoàn Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam do Hòa thượng Thích Thanh Nhiễu, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam làm trưởng đoàn.
Và Đoàn hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Bắc do Mục sư Bùi Văn Sản, hội trưởng.
Làm trưởng đoàn đã gửi lời chúc mừng, chào đón xuân mới, cảm ơn những tình cảm tốt đẹp mà lãnh đạo Bộ Công an và cán bộ chiến sĩ lực lượng Công an Nhân dân.
Dành cho cộng đồng tôn giáo thời gian qua.
Khẳng định những kết quả, thành tích lực lượng công an nhân dân đạt được trong năm 2023 đã tạo điều kiện cho các hoạt động tôn giáo được diễn ra thuận lợi, an toàn.
Đồng thời là điều kiện tốt để các tôn giáo tại Việt Nam không ngừng phát triển, đoàn kết và hòa hợp, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Tiếp đoàn, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc tốt đẹp tới Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam và Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc.
Đồng thời khẳng định những nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường an ninh, an toàn để phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao vị thế của đất nước. Những kết quả đó đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Đồng chí Thứ trưởng bày tỏ mong muốn Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Bắc tiếp tục đồng hành, giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc, giữ gìn an ninh, trật tự xã hội.
Xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, đoàn kết tôn giáo vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Lực lượng công an sẽ luôn gần dân, sát dân, đồng hành cùng cộng đồng tôn giáo, đảm bảo cho các tổ chức tôn giáo hoạt động theo quy định pháp luật và hiến chương điều lệ được nhà nước công nhận.
Sau 1,5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hội nghị tập huấn chuyên đề công tác nghiên cứu chiến lược và thông tin khoa học trong Công an Nhân dân đã hoàn thành nội dung chương trình đề ra.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đặt ra yêu cầu trong thời gian tới.
Công tác nghiên cứu chiến lược và thông tin khoa học trong Công an Nhân dân tiếp tục có bước phát triển mới, mạnh mẽ hơn.
Gắn với triển khai hiệu quả giải pháp trọng tâm đột phá về nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu lý luận, khoa học, dự báo chiến lược.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào các mặt công tác công an của lực lượng công an nhân dân. Sau.
6 chuyên đề, hơn 300 đại biểu đến từ các đơn vị địa phương đã được cập nhật những quy định, văn bản chỉ đạo mới liên quan đến công tác nghiên cứu chiến lược và thông tin khoa học trong Công an Nhân dân.
Cũng như trao đổi giải đáp thắc mắc một số vấn đề nảy sinh từ thực tiễn công tác của các đơn vị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị những kiến thức được thu nạp tại hội nghị tập huấn cần được tiếp tục nghiên cứu như cẩm nang công tác để vận dụng trong thực tiễn.
Trên cơ sở nhận thức rõ vị trí, vai trò có tính chất quan trọng, nền tảng của công tác nghiên cứu chiến lược và thông tin khoa học.
Công an các đơn vị địa phương khẩn trương phổ biến quán triệt về yêu cầu nhiệm vụ và các nội dung liên quan trong triển khai công tác nghiên cứu chiến lược, thông tin khoa học tại đơn vị theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đồng thời liên hệ thường xuyên hiệu quả với Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an trong trao đổi phối hợp thông tin.
Nghiên cứu những vấn đề chiến lược về an ninh trật tự, phối hợp xây dựng hệ thống thông tin khoa học và công nghệ xuyên suốt từ bộ đến cơ sở, đảm bảo tính tập trung và chia sẻ.
Tạo nguồn lực thông tin quan trọng thiết yếu, phục vụ hữu hiệu công tác tham mưu, lãnh đạo, chỉ huy trong Công an Nhân dân. Vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự của lực lượng Công an Nhân dân năm 2023.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm năm 2024. Chủ trì hội nghị, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an nhấn mạnh.
Trong năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn bám sát các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, phòng thủ dân sự để quán triệt, cụ thể hóa và tổ chức thực hiện trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Xác định đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng, thường xuyên, thường trực và luôn sẵn sàng triển khai hiệu quả trong mọi tình huống.
Lực lượng Công an Nhân dân thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Trung ương, Bộ Công an trên các lĩnh vực công tác, tiếp tục phát huy vai trò xung kích tuyến đầu trên mặt trận phòng chống thiên tai.
Huy động hàng chục nghìn lực lượng phương tiện, phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân, các cấp các ngành tham gia ứng phó với các tình huống sự cố thiên tai.
Phát huy vai trò nòng cốt, trụ cột của lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt, năm 2023, lực lượng Công an Nhân dân kịp thời thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ nhân đạo, cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ, góp phần thể hiện cam kết chính trị của Đảng.
Nhà nước Việt Nam với vai trò là một thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương nghiêm túc quán triệt.
Cụ thể hóa các văn bản chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ trong lĩnh vực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, bám sát với nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời triển khai phương án ứng phó khắc phục sự cố thiên tai, đảm bảo an toàn tính mạng tài sản của nhân dân theo đúng nguyên tắc.
Phòng ngừa chủ động, ứng phó kịp thời, khắc phục khẩn trương hiệu quả và phương châm 4 tại chỗ.
Thường xuyên tổ chức tập huấn, huấn luyện, diễn tập sát với tình hình thực tế để nâng cao nhận thức, kỹ năng, năng lực ứng phó với các tình huống cho cán bộ công an các cấp.
Để rõ tình huống, rõ trách nhiệm, rõ phân công, rõ kết quả.
Tăng cường công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng ngừa ứng phó sự cố thiên tai.
Kịp thời thông tin tuyên truyền hoạt động, hình ảnh của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống sự cố thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Góp phần tô thắm hơn hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Thực hiện kế hoạch triển khai nghiên cứu đề tài khoa học cấp nhà nước, đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ trên môi trường mạng xã hội.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Ban Chỉ đạo 35 Trung ương phối hợp với Học viện An ninh Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học định hướng quan điểm, chính sách, đề xuất nhóm giải pháp nâng cao hiệu quả cuộc đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng, bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa trên môi trường mạng xã hội.

Trong hơn 50 bài tham luận gửi đến ban tổ chức hội thảo, các tác giả đã dự báo cụ thể về những vấn đề tác động đến cuộc đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng, bảo vệ Đảng, Nhà nước, nhân dân và chế độ trong thời gian tới.
Từ đó, các tham luận bước đầu đề xuất những quan điểm chỉ đạo, định hướng và giải pháp tổng thể nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.